Kỷ niệm 109 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Kon Tum đã tổ chức Ngày Phụ nữ khởi nghiệp năm 2000.
Trao giấy chứng nhận ý tưởng khởi nghiệp và hỗ trợ vốn cho một số ý tưởng khởi nghiệp của phụ nữ trên địa bàn tỉnh.
sau hơn một năm thực hiện đề án hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi năm
Đã có 192 hội viên phụ nữ của tỉnh Con Tum được hỗ trợ gần 1 tỷ đồng vốn khởi nghiệp.
Chị em cũng mạnh dạn vay thêm trên 7 tỷ 500 triệu đồng để thực hiện hóa các ý tưởng khởi nghiệp, khởi sự kinh doanh.
Với chủ đề Phụ nữ Kon Tum và tương lai của nền kinh tế xanh.
Ngay trong ngày phụ nữ khởi nghiệp năm 2019, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Kon Tum đã trao 550 triệu đồng hỗ trợ chị em phụ nữ.
Hiện thực hóa 7 trên 14 ý tưởng khởi nghiệp, khởi sự kinh doanh.
Trao giấy chứng nhận của Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh cho ba tác giả có ý tưởng khởi nghiệp được Hội đồng tư vấn hỗ trợ khởi nghiệp tỉnh lựa chọn.